Các doanh nghiệp đang và sẽ khởi nghiệp trong lĩnh vực này cần phải hành động nhanh hơn nữa, quyết liệt và hiệu quả hơn nữa nhằm tạo cuộc cách mạng trong ứng dụng công nghệ thông tin.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại diễn đàn cấp cao về công nghệ thông tin truyền thông Việt Nam 2016 khai mạc tại Hà Nội.
Với chủ đề Cách mạng số, cơ hội và thách thức, Việt Nam ICT Summit là diễn đàn chính sách, công nghệ và kết nối hợp tác doanh nghiệp quy mô quốc gia và quốc tế thường niên do Vinasa tổ chức dưới sự bảo trợ của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Diễn đàn được tổ chức với mục đích thảo luận và chia sẻ về tầm nhìn, cập nhật xu thế phát triển của ngành công nghệ thông tin, chiến lược và các chính sách, giải pháp lớn trong phát triển công nghệ thông tin, đặc biệt là trong ứng dụng, phát huy công nghệ thông tin.
Đóng vai trò là công cụ tạo lập phương thức phát triển mới, nâng cao sức cạnh tranh và hiện đại hóa đất nước trên tất cả các ngành, các lĩnh vực.
Diễn đàn sẽ thảo luận 4 chủ đề chính, đó là đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp quốc gia, phát triển hạ tầng công nghệ thông tin, xu hướng Internet phát triển vạn vật và thành phố thông minh phát triển nguồn nhân lực.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định đây là cơ hội tốt để cho những người làm công nghệ thông tin phát triển tại Việt Nam.
Nhân loại đang đứng trước cuộc cách mạng dự báo sẽ làm thay đổi cơ bản cách thức chúng ta sống, làm việc và tương tác với nhau.
Hàng loạt công nghệ mới mang tính đột phá đang xóa đi những ranh giới truyền thống, phân cách không gian vật lý, không gian số và không gian sinh học.
Tạo tiền đề cho cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Sự phát triển bùng nổ của nền kinh tế số.
Hội thông tin sẽ làm biến đổi sâu sắc và nhanh chóng các hệ thống kết cấu hạ tầng xã hội và nền kinh tế toàn cầu.
Tác động mạnh mẽ, toàn diện lên mọi mặt đời sống con người.
Từ hoạt động sản xuất đến lối sống, sinh hoạt, văn hóa ở tất cả các cấp độ, từ phạm vi toàn cầu đến khu vực quốc gia, từng các tổ chức và từng cá nhân.
Việt Nam đã trở thành điểm đến hấp dẫn về thu hút đầu tư công nghệ cao.
Với sự góp mặt của hầu hết các hãng thông tin hàng đầu của thế giới như IBM, Microsoft, Samsung. Việt Nam cũng có những doanh nghiệp thông tin được thế giới biết đến như Viettel, FPT, VNPT.
Và hiện đang có nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp trong lĩnh vực quan trọng này.
Thế nhưng vẫn chưa tương xứng với tiềm năng lợi thế của đất nước, chưa đủ để vượt qua những thách thức to lớn mà chúng ta đang phải đối mặt.
Thủ tướng yêu cầu các doanh nghiệp đang và sẽ khởi nghiệp trong lĩnh vực này cần phải hành động nhanh hơn nữa, quyết liệt và hiệu quả hơn.
Nữa, nhằm tạo cuộc cách mạng trong ứng dụng công nghệ thông tin, tạo phương thức phát triển mới, nâng cao toàn diện năng lực cạnh tranh quốc gia.
Thủ tướng yêu cầu cần tập trung đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, công nghệ cao và các công nghệ số trong mọi lĩnh vực kinh tế xã hội.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong đổi mới thể chế pháp luật, cải cách thủ tục hành chính, nâng cao năng lực cạnh tranh, nâng cao cấp độ ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng chính phủ điện tử.
Tăng cường tính minh bạch, trách nhiệm giải trình, tạo tiện lợi văn minh cho người dân trong giao dịch với cơ quan nhà nước và tiếp cận dịch vụ công, xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo, phát triển, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Thúc đẩy mạnh mẽ đổi mới sáng tạo khoa học công nghệ trong mọi ngành, lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội, đầu tư nâng cao năng lực tiếp thu và làm chủ công nghệ, nhất là các công nghệ mới.
Theo xu hướng của cuộc cách mạng số và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, phát triển ngành công nghiệp, công nghệ thông tin Việt Nam thành trung tâm công nghiệp phần mềm, ứng dụng di động và trung tâm dịch vụ an toàn bảo mật thông tin của thế giới.
Thủ tướng yêu cầu cần thúc đẩy khởi nghiệp dựa trên đổi mới sáng tạo, đưa Việt Nam là quốc gia khởi nghiệp để phát triển, đặc biệt là doanh nghiệp công nghệ cao, xóa bỏ mọi rào cản, khuyến khích doanh nghiệp phát triển ứng dụng khoa học công nghệ, phát triển mạnh doanh nghiệp tư nhân.
Trở thành động lực tăng trưởng quan trọng của nền kinh tế. Thủ tướng đề nghị cần phát triển nguồn nhân lực, biến lợi thế dân số vàng thành lợi thế nhân lực số trong hội nhập và phân công lao động quốc tế, đồng thời chú trọng đào tạo nguồn nhân lực công nghệ thông tin nhằm bắt kịp xu thế công nghệ của quốc tế.
Thủ tướng yêu cầu Việt Nam phải trở thành một trong những trung tâm cung cấp nguồn nhân lực cao cho nền kinh tế số của thế giới.